Vào lúc 17 h chiều ngày 13 tháng 4, một quán bar New Five Club số 5 lô 22 đường Lê Hồng Phong, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Cột khói đen cao hàng chục mét bao trùm khu dân cư.
Theo người dân, họ nghe thấy một tiếng nổ lớn trước khi cháy. Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát, khói đen nghi ngút bao trùm khu dân cư.
Nhận được thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hải Phòng đã huy động 3 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ khẩn trương tới hiện trường chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã kịp thời phá cửa quán bar để tiếp cận hiện trường, khống chế đám cháy.
Được biết nguyên nhân đám cháy có thể do hàn điện. Trước đó quán đang trong quá trình sửa chữa và có thuê thợ hàn đến làm việc.
Đến 18 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế, không gây thiệt hại về người.